Theo Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam, trong phiên hôm 13 tháng 2, giá cà phê kỳ hạn tháng 5 năm 2020 trên sàn ICE New York đã tăng mạnh.
Giá cà phê Arabica tăng ở mức hơn 52 triệu đồng một tấn, trong khi giá cà phê Robusta cũng lên mức hơn 30 triệu đồng một tấn.
Nguyên nhân là do đồng ria tăng 0,25% so với đồng đô la Mỹ, từ đó khiến nông dân Brazil hạn chế bán cà phê ra thị trường.
Số liệu của Tổng cục Hải quan Việt Nam cũng cho thấy sản lượng xuất khẩu cà phê tháng 1 của Việt Nam giảm 28% so với cùng kỳ năm ngoái.